Thông tin từ Bộ Y tế sáng nay cho biết, Việt Nam đã ghi nhận thêm một trường hợp dương tính với chủng mới của virus corona.
Nâng số người nhiễm loại virus này ở Việt Nam lên tới 6 người.
Đây là nữ nhân viên lễ tân của một khách sạn ở Nha Trang, từng tiếp xúc gần với cha con người Trung Quốc nhiễm nCoV đầu tiên ở Việt Nam, lưu trú tại khách sạn.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành cách ly theo dõi trường hợp này.